Vào ngày 5 tháng 7, Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành trao trả đối tượng trốn truy nã.
Lương Lỗi, quốc tịch Trung Quốc, cho cơ quan chức năng Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Trước đó, Công an Trung Quốc đã có công văn trao đổi về thông tin đối tượng Lương Lỗi.
trú tại tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Năm 2019, Lỗi có hành vi tổ chức đánh bạc.
Sau khi bị công an Trung Quốc ra lệnh bắt, đối tượng đã lẩn trốn sang Myanmar.
Đến tháng 10 năm 2020, Lỗi vượt biên sang Việt Nam, di chuyển nhiều nơi.
Và hiện đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành xác minh.
Và nhanh chóng tìm ra nơi lẩn trốn của đối tượng.
Sau quá trình vận động đến ngày 5 tháng 7 năm 2022.
Đối tượng Lương Lỗi đã đến công an tỉnh Lào Cai đầu thú.